Thời điểm này, các trà lúa đang ở giai đoạn chín sữa chín sáp trên đồng ruộng ở các địa phương của tỉnh Quảng Trị.
Tuy nhiên, nhiều ngày qua, thời tiết nắng nóng xen kẽ mưa rào đã tạo điều kiện thuận lợi cho rầy nâu và rầy lưng trắng tăng nhanh và lây lan ra diện rộng.
Mật độ phổ biến từ 800 đến 2.000 con một mét vuông, nơi cao nhất là 5.000 đến 7.000 con một mét vuông, gây cháy cục bộ ở nhiều vùng trên địa bàn tỉnh.
Hợp tác xã Lễ Môn, xã Do Phong, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, vụ đông xuân này gieo trồng hơn 120 ha lúa, hiện nay có gần 30 ha bị nhiễm rầy nâu. Khi phát hiện thì cục bộ thôi, chỉ có là vài ba sào lẻ tẻ sau này mật độ rầy phát triển quá nhanh cho nên là phòng trừ hắn chưa có hiệu quả.
Còn ở xã Trung Hải, huyện Gio Linh có 600 hecta lúa thì diện tích bị nhiễm rầy nâu là hơn 120 hecta và gần 15 hecta mất 70% do rầy gây hại. Hầu hết diện tích lúa bị nhiễm rầy đều nằm ở các loại giống không có.
còn ở xã trung hải huyện do linh có sáu trăm linh hectare thì diện tích bị nhiễm dày nâu là hơn một trăm hai mươi hectare và gần mười năm hectare
Đó là thời tiết mưa nắng thất thường và người dân mua các loại thuốc trôi nổi trên thị trường về để bơm lúa nhưng không gây chết dày mà còn làm cháy cả lúa.
Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 2.000 hecta lúa bị nhiễm rầy, số diện tích bị nhiễm nặng là 360 hecta, mật độ phổ biến từ 800 tới 2.000 con trên 1 mét vuông, nơi cao từ 5.000 tới 7.000 con trên 1 mét vuông.